Cầm đầu ổ nhóm đánh bạc trên là đối tượng Lê Văn Hùng, 42 tuổi, trú tại xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Để tránh sự theo dõi, Hùng đã tập hợp các con bạc trên xe ô tô 16 chỗ, sau đó chở vào các khu đồi núi hẻo lánh để đánh bạc.
Các địa điểm đánh bạc cũng được Hùng thay đổi thường xuyên.
Mỗi lần tổ chức đánh bạc, Hùng bố trí nhiều đàn em canh gác, nếu có động tĩnh thì ngay lập tức tẩu tán tăng vật và bỏ chạy.
Tuy nhiên, ban chuyên án đã bắt giữ tại chỗ 13 đối tượng và mở rộng bắt thêm 5 đối tượng khác.
Cho đến ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố 14 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong đó, đối tượng Lê Văn Hùng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Miền Bắc và miền Trung đang đón đợt nắng nóng cao điểm kèm theo những cảnh báo cháy nổ.
Nhà dân cũng như là tại các cơ sở kinh doanh, đặc biệt là những nơi chứa vật liệu dễ cháy.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng thì trong thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ hỏa hoạn liên quan đến các cơ sở tập kết phế liệu.
Đa số các bãi tập kết đều tự phát và nằm sen kẽ trong các khu dân cư, chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ.
Khi xảy ra hỏa hoạn, nguy cơ cháy lan là rất cao.
Trong khi nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở này đáng báo động.
Rất nhiều hộ buôn bán phế liệu vẫn khá chủ quan với công tác phòng cháy chữa cháy.
Vào đầu tháng 6 vừa qua, một vụ cháy đã xảy ra tại bãi tập kết phế liệu thuộc phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Chỉ từ đám cháy nhỏ, nhưng vì cơ sở này chứa nhiều vật liệu dễ cháy nổ, đám cháy đã nhanh chóng lan rộng và thiêu rụi hoàn toàn bãi tập kết.
Thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ cháy tại các bãi phế liệu.
Trong đó phần lớn là bãi tự phát, điều kiện kinh doanh tạm bợ, nằm xen kẽ trong khu dân cư, nguy cơ cháy lan rất cao. Vừa rồi cũng đã có xảy ra một vụ cháy một cơ sở phế liệu tự phát trên địa bàn của phường. Thì về thiệt hại thì không lớn và không có thiệt hại về người. Tuy nhiên thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà thì Ủy ban nhân dân phường sẽ rà soát lại, và đặc biệt là đối với những cơ sở kinh doanh mà phế liệu mà.
Nguyên nhân cháy tại các bãi phế liệu chủ yếu là do sự cố chập điện hoặc đốt rác bừa bãi gây cháy lan.
Người dân thường tận dụng nhà ở làm điểm thu mua phế liệu nhưng lại rất chủ quan trong việc sử dụng điện, nhiệt trong sinh hoạt.
Các loại phế liệu để chung không phân loại và che cả lối thoát hiểm như thế này.
Trong khi đây là những điểm có nguy cơ cháy nổ cao thì công tác phòng cháy chữa cháy lại bị xem nhẹ.
Mình dọn sạch sẽ hết, mình nhập hết ngày một nên nó gọn gàng sạch sẽ nên cũng không có gì phải.
Đa số lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ chủ yếu là người trong gia đình, một số chưa được tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Các bãi tập kết lại nằm sâu trong khu dân cư, đường nhỏ nên khi xảy ra hỏa hoạn, việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nguy cơ cháy lan, cháy lớn cao, công an các địa phương cũng đã có nhiều biện pháp tuyên truyền, kiểm tra.
Hướng dẫn chủ các cơ sở.
Phế liệu này những biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy để hạn chế nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ xảy ra.
Qua đó cũng phát hiện nhiều tồn tại, xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Qua kiểm tra thì hầu hết là người dân đều cố gắng, người dân là đều các hộ dân trong các bãi tập kết phế liệu.
Buôn bán kinh doanh buôn bán phế liệu của mình đều đã trang bị các bình chữa cháy.
Thậm chí là có nhà trang bị đến tận là 5 bình, 6 bình chữa cháy.
Nhưng mà tuy nhiên là cái sự sắp xếp hàng hóa của mình về sự các cái vật dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt có thể gây cháy.
Chập điện chẳng hạn thì người dân thì vẫn còn chưa sắp xếp được gọn gàng, chưa đảm bảo được cái công tác đó.
Cơ sở kinh doanh phế liệu được xem là một trong những loại hình kinh doanh tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ.
Nhất là vào thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Đặc biệt có nhiều cơ sở không có người ở lại vào ban đêm khi xảy ra hỏa hoạn không.
Được phát hiện và xử lý kịp thời.
Hiện các địa phương tại thành phố Đà Nẵng đang có phương án xử lý, dẹp bỏ những điểm tự phát.
Đồng thời kiểm soát chặt công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh loại hình này.
Cùng với đó, người dân cũng cần nâng cao cảnh giác để hạn chế nguy cơ và thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Thanh tra Sở Y tế Lào Cai vừa ra quyết định xử phạt hành chính hai cơ sở kinh doanh thuốc.
Và thẩm mỹ viện trên địa bàn thành phố Lào Cai về hành vi kinh doanh sản phẩm nước ngoài.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và không có giấy phép kinh doanh.
Cụ thể vào ngày 9 tháng 6, đoàn công tác tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở bán thuốc Shop Cường Yến.
Tại địa chỉ số nhà 15 đường Cốc Lếu, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai do bà Trần Thị Thu Yến sinh năm 1965 làm chủ.
Phát hiện tại cửa hàng có 45 hộp collagen không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có tem nhãn phụ.
Sở Y tế đã tiến hành ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với chủ cơ sở là 6 triệu đồng.
Và thu giữ toàn bộ lô hàng kể trên.
Tiếp đó vào ngày 16 tháng 6 tiến hành kiểm tra cơ sở Mỹ viện Thẩm mỹ Quốc tế Việt Mỹ.
Tại số nhà 74 Đại lộ Trần Hưng Đạo, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai do Bùi Thị Thùy Trang sinh năm 2000 làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện tại đây có dịch vụ chăm sóc răng miệng nhưng không có giấy phép đăng ký kinh doanh.
Sở Y tế Lào Cai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cơ sở trên là 10 triệu đồng.
Lắp đặt bể.
Xử lý nước thải không đảm bảo tiêu chuẩn, xả thải trực tiếp ra môi trường gây ô nhiễm nghiêm trọng.
Đây là tình cảnh mà người dân sống gần nhà máy sản xuất thực phẩm của công ty Hà Nội Food Việt Nam.
Tại thôn Phương Bản, xã Phụng Châu, huyện Chương Mỹ, Hà Nội phải sống chung trong nhiều năm qua.
Mặc dù công ty cổ phần Hà Nội Food Việt Nam đã nhận quyết định tạm dừng sản xuất của cơ quan chức năng.
Thế nhưng thực tế như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi tìm hiểu của phóng viên An ninh 24 giờ.
Nước giếng khoan là nguồn nước chính dùng để sinh hoạt và nấu ăn hàng ngày của người dân nơi đây.
Nhưng giờ đây, chị Hương không dám sử dụng để nấu ăn bởi giếng khoan nhà chị nằm ngay cạnh hệ thống bể nước xả thải của nhà máy.
Mỗi tháng gia đình chị bỏ ra số tiền không nhỏ để mua những bình nước thay thế cho nước giếng khoan.
Cạnh nhà em đây máy gì mà lổ cả ngày cả đêm, có hôm nhà em thức trong cả đêm để làm nghe máy lổ, máy xả của cái công ty này này.
Rau muống còn phải héo với cái nước xả thải của công ty này cơ mà không qua thử xử lý gì, xả thẳng ra luôn.
Giờ ngấm vào đường đất nhà em có ăn nước ở giếng khoan đâu, nhà em toàn phải mua nước bình về để đóng vào để đun nấu chứ có dám ăn nước bình.
Nước ở đây ở đâu? Bây giờ giếng khoan em ăn ngay cạnh công ty này.
Giờ em có ăn, 2 năm nay có ăn nước giếng khoan, dám ăn nước giếng khoan ở đâu.
Cho đơn xuống huyện cũng không có người giải quyết luôn, không biết là ở phía sau cái công ty này là có ai đỡ đầu không mà không thể giải quyết được.
Có mặt tại khu vực nhà máy, đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được.
Bể xử lý nước thải không có nắp đậy, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Ngoài hệ thống nước thải được lắp đặt ngầm gần nhà dân, có những đường ống cỡ lớn được nối từ nhà máy chĩa thẳng ra sông như thế này.
Thời điểm ghi nhận, nhà máy này hoạt động một cách bình thường.
Hệ thống máy móc vẫn được vận hành xuyên suốt.
Thế nhưng khi trao đổi với phóng viên, vị chủ tịch xã cho rằng nhà máy này hoạt động lén lút.
sau khi dân vừa kiếm cái nước xa thẳng xã đã có người tận nghiệp để tạm biệt
Theo các bác sĩ, hiện nay nhiều phụ huynh có tâm lý chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Nên khi trẻ mắc bệnh và sốt chuyển nặng mới được đưa đến bệnh viện.
Điều này dẫn đến nhiều trẻ bị sốc, suy đa tạng, thậm chí là tử vong.
Mình chủ quan để đến giai đoạn nặng quá. Bé sốt với lại ho với ói nhiều á, với lại kêu đau bụng nên là cho bé nhập viện thì bác sĩ bảo là bé bị sốt xuất huyết. Tại vì là bé nhập viện là cái giai đoạn nặng rồi á, nên là khi mà nghe bác sĩ bảo là cái giai đoạn 4 là cái giai đoạn mà cái tỷ lệ tử vong nó cao á, nên là cũng lo lắng lắm. Lúc đó lo lắm, nhưng mà hôm nay thì cũng bác sĩ, bây giờ bác sĩ bảo chỉ tạm ổn thôi, phải theo dõi 3-4 ngày nữa thì mới chắc được. Nếu như năm 2021, Bệnh viện Nhi đồng 1 tiếp nhận hơn 4.000 trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết.
Thì chỉ trong 6 tháng năm 2022.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã tiếp nhận hơn 4 trẻ.
Trong đó có 303 ca bị sốc sốt xuất huyết, 5 ca tử vong.
Chính vì vậy, các bác sĩ khuyến cáo bên cạnh việc chủ động diệt lăng quăng, ngừa sốt xuất huyết.
Người dân cần đưa trẻ đến bệnh viện khi phát hiện trẻ sốt 2-3 ngày để kịp thời điều trị.